Hợp tác xã đóng tàu thuyền Mộc Trung Kiên, xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa qua đã tổ chức lễ dựng lô khởi công.
Đóng mới một chiếc tàu cá vỏ gỗ loại trục 4 sào, kiêm dịch vụ hậu cần nghề cá và làm lễ hạ thủy một tàu cá vỏ gỗ khác cùng loại, đều đóng theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Tàu cá được dựng lô khởi công là của anh Trương Quang Luyến ở xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai.
Tàu có thiết kế dài 26,5 m, rộng 7,3 m, cao 3,7 m, công suất 422 CV, tổng vốn đầu tư là hơn 15 tỷ đồng, trong đó 70% số vốn được vay từ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với lễ dựng lô, phát mộc khởi công đóng tàu mới, hợp tác xã đóng tàu thuyền mộc Trung Kiên còn tổ chức lễ hạ thủy chiếc tàu cá vỏ gỗ.
Trục 4 sào khác được thi công cách đây 3 tháng của ông Nguyễn Gia Quảng, chủ cơ sở đóng tàu Gia Quảng.
Tàu sẽ tham gia khai thác thủy sản và dịch vụ hậu cần nghề cá khu vực Vịnh Bắc Bộ và quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.